Giá bán xăng đã lần đầu tiên điều chỉnh giảm sau 7 kỳ điều chỉnh tăng liên tiếp.
Trước đà giảm của thị trường thế giới, trong kỳ điều hành theo chu kỳ vào chiều nay 21 tháng 3.
Nhà điều hành đã đồng loạt điều chỉnh giảm giá xăng dầu trong nước.
Cụ thể, xăng E5 RON 92 giảm 655 đồng một lít, xăng RON 953 giảm 632 đồng một lít.
Dầu diesel 0.05 S giảm 1.635 đồng một lít, dầu hỏa giảm 1.673 đồng một lít.
Dầu ma rút 180 CST 3.5S giảm 564 đồng một kg.